Dõi sát thanh khoản hệ thống ngân hàng thương mại để cung ứng kịp thời khối lượng trái phiếu chính phủ phù hợp với nhu cầu của các nhà đầu tư. Đồng thời, Kho bạc Nhà nước cũng triển khai đồng bộ các giải pháp như xây dựng lịch biểu phát hành, phân khai kế hoạch chi tiết theo các loại kỳ hạn, tổ chức phát hành trái phiếu với nhiều loại kỳ hạn khác nhau và chủ động phát hành thêm các phiên phụ trong điều kiện thị trường thuận lợi nhằm huy động tối đa vốn của ngân sách nhà nước với chi phí hợp lý.
Theo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2018, khả năng nhiệm vụ năm tới cũng sẽ tương đương năm 2017.
Kho bạc Nhà nước tiếp tục thực hiện các giải pháp đã triển khai năm 2017 như theo dõi thị trường.
Tổ chức phát hành trái phiếu thường xuyên ra thị trường, đa dạng kỳ hạn trái phiếu chính phủ để đáp ứng nhu cầu chi, bù đắp bội chi và đầu tư phát triển của ngân sách nhà nước.
Qua kiểm tra 33.838 doanh nghiệp ngoài quốc doanh, cơ quan thuế đã điều chỉnh tăng doanh thu đối với 29.857 doanh nghiệp, với tổng số thuế điều chỉnh tăng thêm là 7.444 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Tài chính, sau gần 4 tháng, Tổng cục Thuế đã triển khai đề án chống thất thu thuế và chấn chỉnh công tác quản lý thuế.
Đối với cơ sở kinh doanh tại 63 cục thuế trên toàn quốc.
Theo đó, toàn ngành đã thực hiện kiểm tra đối với 52.810 cơ sở kinh doanh, trong đó có 33.838 doanh nghiệp, 18.972 hộ kinh doanh.
Trong số 33.838 doanh nghiệp đã kiểm tra, có 29.857 doanh nghiệp, chiếm 88,24% số doanh nghiệp đã được kiểm tra chống thất thu, có số thuế tăng thêm sau kiểm tra, với tổng số thuế tăng thêm là 7.447 tỷ đồng.
Riêng đối với Cục Thuế Tp Hcm.
Tăng thu đạt 1.631 tỷ đồng, bằng 78,4% nhiệm vụ được giao.
Và Cục Thuế thành phố Hà Nội tăng thu đạt 978,96 tỷ đồng, đạt 78,3% nhiệm vụ được giao.
Vừa qua, Ngân hàng Thế giới WB đã thông qua khoản vay trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ trong gói hỗ trợ chương trình cải cách kinh tế và giảm nghèo tại Ai Cập.
WB cho biết khoản vay này sẽ là khoản vay cuối cùng trong gói hỗ trợ cải cách kinh tế trị giá 3,15 tỷ đô la Mỹ.
Với 3 lần giải ngân được khởi động từ năm 2015, số tiền sẽ hỗ trợ tất cả các lĩnh vực cải cách nhằm mục đích củng cố nền kinh tế và tạo thêm việc làm tại Ai Cập.
Hiện tại WB đang triển khai 19 dự án tại Ai Cập với số tiền cam kết lên tới 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Các dự án của WB tập trung vào việc giúp người dân Ai Cập giảm nghèo.
Thông qua các chương trình thuộc các lĩnh vực an sinh xã hội, giao thông, nước sạch và vệ sinh nông thôn nông nghiệp.
Và thủy lợi, nhà ở, y tế và tài chính cho các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Ngoài ra, Ai Cập cũng đang nhận được tài trợ song phương từ Ngân hàng Phát triển châu Phi với số vốn vay 500 triệu đô la Mỹ và Anh với 150 triệu đô la Mỹ.
Bộ Tài chính Trung Quốc cho biết doanh thu tài chính trong 11 tháng qua tăng 8,4% so với năm ngoái.
Lên gần 16,2 nghìn tỷ nhân dân tệ, tương đương với khoảng 2,4 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Sự tăng trưởng chủ yếu là do tăng thu nhập từ thuế.
Tăng 11,2% lên 13,6 nghìn tỷ nhân dân tệ.
Trong giai đoạn này, chi tiêu tài chính tăng 7,8% lên gần 18.000 tỷ nhân dân tệ.
Theo báo cáo thì lĩnh vực an sinh xã hội và việc làm đã chi gần 2,3 nghìn tỷ nhân dân tệ, hầu hết tất cả các lĩnh vực.
Tuy nhiên, riêng trong tháng 11, tăng trưởng doanh thu và chi tiêu tài chính đã giảm 1,4% và 9,5%.
Xuống còn 1,1 nghìn tỷ nhân dân tệ và 1,7 nghìn nhân dân tệ tương ứng.
Được thúc đẩy bởi các cơ sở so sánh cao hơn trong.
Cùng kỳ năm ngoái. Trung Quốc đã hứa hẹn một chính sách tài chính chủ động và chủ động hơn vào năm 2000.
Với mức thâm hụt ngân sách ở mức 3% GDP, hơn 2,4 nghìn tỷ nhân dân tệ, tăng 200 tỷ nhân dân tệ từ năm 2000.
Thưa quý vị, năm 2017, ngành thuế đã triển khai nhiều phương án hỗ trợ đặc biệt doanh nghiệp khởi nghiệp.
Như thực hiện chính sách hỗ trợ thủ tục hành chính thuế.
Miễn giảm thuế đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp nhằm giúp doanh nghiệp có thêm nguồn lực tài chính.
Để đầu tư mở rộng sản xuất kinh doanh, giảm bớt phụ thuộc vào vốn vay ngân hàng.
Tiết kiệm được chi phí kinh doanh, từ đó giảm giá thành, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh và thu hút vốn đầu tư.
Qua một năm hình thành phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo ở Việt Nam.
Nhất là từ khi có đề án 844 về hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2030.
Đặc biệt trong năm 2017, các hoạt động của Ban chỉ đạo hoạt động liên quan đến xây dựng văn bản chính sách.
Liên quan đến hệ sinh thái, xây dựng cổng thông tin kết nối cho hệ sinh thái khởi nghiệp.
Các tổ chức hỗ trợ ươm tạo để phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam đã có những bước chuyển biến rất đáng kể.
Trong cái quá trình phát triển đó thì họ đối mặt với rất nhiều những cái rào cản về mặt là chính sách.
Ví dụ như là chính sách liên quan tới cái việc rằng là thuế thu nhập.
Đối với lại trong cái việc gọi vốn.
Thứ hai là những cái thủ tục liên quan tới thuế và tài khoản.
Vấn đề cuối cùng đó là họ có thể gặp những vấn đề như là khi mà họ thoái vốn.
Thì trong quá trình thoái vốn đó thì cái việc mà ban đầu đi vào, đầu tư vào và đi ra nó theo một cái quy trình thống nhất.
Tuy nhiên hiện tại luật pháp nó chưa có cái cơ chế đó nên rất là khó.
Số liệu thống kê cho thấy năm 2016, 110.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Kéo theo đó là quy mô vốn tăng 48.
Chỉ tính riêng 10 tháng năm 2017, có 105 doanh nghiệp thành lập mới.
Trong đó 97% có phát sinh doanh thu và nộp thuế.
Đây là tín hiệu tốt, đo lường được sự khởi sắc cho nền kinh tế.
Cơ hội tạo thêm nhiều việc làm và sản phẩm, dịch vụ mới cho xã hội.
Tuy nhiên, nhìn ở góc độ là cơ quan theo dõi năng lực cạnh tranh, năng lực đổi mới sáng tạo.
Cần thẳng thắn rằng chất lượng và sức khỏe của các doanh nghiệp Việt Nam cần được quan tâm đầu tư mạnh mẽ.
Cộng đồng khởi nghiệp sẽ được hỗ trợ về vốn rất là nhiều.
Bên cạnh cái nguồn đầu tư mạo hiểm còn có cả các cái quỹ hỗ trợ.
Ví dụ như Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Khoa học Công nghệ đều có quỹ hỗ trợ đổi mới.
Quỹ hỗ trợ SME thì có thể khai thác được cái nguồn đó để cho khởi nghiệp.
Hoặc là các vốn vay của ngân hàng với một cái chính sách ưu đãi.
Để thực hiện nghị quyết số 35 NQCP của Chính phủ về hỗ trợ phát triển doanh nghiệp đến năm 2000.
Đặc biệt là hỗ trợ doanh nghiệp mới thành lập, doanh nghiệp chuyển đổi từ hộ kinh doanh.
Thuận lợi trong việc thực hiện các thủ tục hành chính về đăng ký thuế, khai nộp thuế.
Ngành thuế đã thống nhất triển khai chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp khởi nghiệp trên phạm vi cả nước.
Tổng cục Thuế cũng yêu cầu các cục thuế phối hợp với các cơ quan ban ngành có liên quan.
Tiến hành kết nối với các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ như các đại lý thuế.
Doanh nghiệp cung cấp phần mềm kế toán, các tổ chức cung cấp dịch vụ chứng thư số.
Để có các chương trình hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các doanh nghiệp khởi nghiệp bằng nhiều hình thức như phát tờ rơi, tuyên truyền trên các phương tiện truyền thông. Sau một năm thì ngành thuế đã có.

Phát triển qua các hệ thống ngân hàng thương mại cổ phần. Có nghĩa là người nộp thuế, đặc biệt là doanh nghiệp, có nhiều sự lựa chọn trong vấn đề nộp thuế, trong vấn đề hoàn thiện các thủ tục hành chính. Theo một khảo sát công bố mới đây, Việt Nam xếp thứ 7 trong số 44 nước.
Tham gia khảo sát có tinh thần khởi nghiệp cao nhất thế giới.
Hiện tại có 600.000 doanh nghiệp trên cả nước, trong đó có khoảng 3.000 doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Với sự phát triển mạnh mẽ của hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Chúng ta có thể hy vọng đạt mục tiêu theo nghị quyết số 1.
và hy vọng đạt mục tiêu theo nghị quyết số mười chín hai nghìn mười bảy nqcp của chính phủ đến năm hai nghìn hai mươi
Việt Nam sẽ có 1 triệu doanh nghiệp, trong đó có khoảng 0,5% là doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Đây sẽ là lực lượng doanh nghiệp tiên phong có khả năng tăng trưởng cao.
Để đóng góp hiệu quả vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, theo nghiên cứu của công ty nghiên cứu thị trường Nielsen.
Việt Nam đang có khoảng 23 triệu người thường xuyên mua sắm trực tuyến.
Và đang tăng nhanh nhờ vào sự tăng trưởng của thị trường di động.
Chính vì vậy, xu hướng thương mại điện tử tại Việt Nam.
đặc biệt là trên nền tảng di động sẽ tiếp tục phát triển nhanh trong thời gian tới.
Nhờ hội tụ nhiều điều kiện thuận lợi.
Việt Nam đã có những yếu tố quan trọng là tiền đề cho việc phát triển thương mại điện tử.
Như tỷ lệ dân số và doanh nghiệp sử dụng internet cao.
Tỷ lệ dân số sử dụng điện thoại thông minh đạt 55.
Ngành công nghệ thông tin đang có sự phát triển mạnh mẽ với tốc độ tăng trưởng lên tới 16.
Việt Nam cũng đứng trong top 5 nước tăng trưởng công nghệ thông tin nhanh nhất thế giới.
Do đó, sự tham gia của ban ngành các cấp, đặc biệt là của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong việc chủ động tiếp cận thông tin và dữ liệu.
Chuyển giao công nghệ để Việt Nam tối ưu hóa cơ hội phát triển thương mại điện tử và kinh doanh trực tuyến.
Công nghệ thông tin ngày nay không phải là công cụ, không phải là phòng IT.
Công nghệ thông tin là CIO, là Chief Information Officer.
Tức là phó chủ tịch phụ trách về IT.
Có nghĩa là công nghệ thông tin đã thay đổi phương thức kinh doanh.
Hiện một nửa dân số Việt Nam sử dụng Internet và đang nằm trong top dẫn đầu về thời gian trực tuyến tại Đông Nam Á.
Trung bình mỗi tuần, mỗi người bỏ ra gần 25 giờ để lên mạng, tức là hơn 3 giờ mỗi ngày.
Gần 1/3 người sử dụng Internet đã bắt đầu mua sắm online với chi tiêu trung bình.
Theo đầu người là 160 đô la mỗi năm.
Đáng chú ý, người tiêu dùng Việt Nam sử dụng các thiết bị di động được kết nối.
Để đơn giản hóa trải nghiệm với 43% mua sắm, 33% thanh toán hóa đơn trực tuyến, 31% chuyển tiền.
Trong năm 2017, có hơn 210 website có nội dung liên quan đến thương mại điện tử được thành lập.
Doanh thu thương mại điện tử bán lẻ năm 2017 đạt hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tốc độ tăng trưởng là 20%.
Chúng tôi cũng chỉ mong muốn rằng là các cơ quan quản lý nhà nước thì họ phát huy thêm cái vai trò quản lý của mình.
Ví dụ như là cái việc là các cái doanh nghiệp mà đưa hàng hóa lên các cái trang thương mại điện tử.
Thì cái nguồn gốc xuất xứ nó là rất quan trọng, đúng không ạ?
Cùng một mặt hàng nhưng mà các bạn biết là bây giờ bất kỳ doanh nghiệp nào cũng có thể đưa hàng của mình lên các trang thương mại điện tử.
Mặc dù là bên đấy thì họ cũng có cái gọi là kiểm định, kiểm tra, nhưng mà thực sự cái đấy thì ở nước mình thì nó còn rất là lỏng lẻo.
Cái mà để xác minh cái nguồn hóa nguồn gốc cũng như là cái tính minh bạch của những cái thông tin mà doanh nghiệp cung cấp.
Thực sự bây giờ tôi có cảm giác là nó đang hỗn loạn. Đấy. Đặc biệt là.
Các cái kênh bán hàng như các bạn biết là bán hàng trên Facebook, đúng không ạ? Đấy.
Nhà nhà bán hàng, bây giờ cá nhân cũng bán và cũng đưa lên, và những cái đấy gần như là không có một cái sự kiểm chứng nào cả.
Hiện hầu hết các trang thương mại điện tử Việt Nam đều đang được xây dựng theo một khuôn mẫu chung.
Đáp ứng một phần nhu cầu trưng bày hàng hóa, cung cấp tiện ích lựa chọn và thanh toán đơn hàng.
Mà chưa tích hợp được các dịch vụ cộng sinh trong một quy trình thương mại điện tử khép kín.
Như tối ưu digital marketing, kết nối điểm bán hàng online và offline.
Hiện nay thì bên tôi cũng đã áp dụng các cái biện pháp đưa các cái hàng hóa của mình lên các cái trang bán hàng điện tử.
Thì qua áp dụng cái đấy thì nó có những cái thuận lợi.
Cái thuận lợi thứ nhất là mình giảm được cái chi phí quản lý.
Cái chi phí về nhân sự, chi phí về nhân sự cũng như là cái chi phí về quản lý.
Đấy, và cái thông tin về hàng hóa thì đến với người tiêu dùng thì nó nhanh hơn.
Nhưng mà những cái bất cập của nó thì nó cũng có nhiều vấn đề.
Ví dụ như cái phí mà phải trả cho những cái trang thương mại điện tử đấy thì cũng khá cao.
Tức là so với cả cái cách mình bán hàng truyền thống.
Thì cái chi phí mà trả cho cái đối tác về cái thương mại điện tử thì cũng khá là cao.
Chứ cũng không phải là thấp.
Cái việc nữa là cái rủi ro trong cái việc bán hàng cho khách.
Mà có những trường hợp là khách hàng họ order rồi xong lại không có nhận cái hàng đấy của mình.
Và khi đấy là cái việc hàng trả về là hoàn toàn là doanh nghiệp phải chịu.
việt nam được đánh giá là một trong
Một trong những quốc gia có mức tăng trưởng thương mại điện tử nhanh nhất thế giới.
Nếu các doanh nghiệp nhỏ và vừa chi hơn 30% ngân sách cho công nghệ.
Thì khả năng doanh thu sẽ tăng gấp 9 lần so với doanh nghiệp chi dưới 10%.
theo kế hoạch phát triển thương mại điện tử giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử trong lĩnh vực bán lẻ sẽ đạt khoảng 20% trên một năm.
Và đạt khoảng 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Trên thực tế thì thương mại điện tử trong lĩnh vực bán lẻ đang phát triển nhanh hơn.
Với tốc độ tăng trưởng dự báo khoảng 25% trong năm 2017.
Thời gian tới, thương mại điện tử sẽ trở thành kết cấu hạ tầng quan trọng của lĩnh vực thương mại Việt Nam.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự và phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.